Tại các tỉnh Đông Bắc Bộ, do sự tác động của không khí lạnh yếu và lệch đông.
Nên trong 3 ngày tới trời nhiều mây, có sương mù và mưa nhỏ rải rác vào đêm và sáng.
Còn trưa chiều trời tạnh giáo hơn, có lúc hửng nắng yếu.
Nhiệt độ vì thế duy trì ổn định, cao nhất ngày không vượt quá 27 độ.
Còn đối với khu vực Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Cùng với sự hoạt động và mở rộng của vùng áp thấp phía Tây.
Nên tại đây sẽ xuất hiện nắng nhiều hơn so với khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Nền nhiệt vì vậy cũng sẽ cao hơn, phổ biến từ 25 đến 28 độ, có nơi cao hơn.
Mưa cũng chỉ xuất hiện vài nơi vào đêm và sáng sớm ở mỏm Tây Bắc Bộ.
Với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Di chuyển vào khu vực Trung Bộ, với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ ngày mai cũng chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Nên khu vực này sẽ có mưa giải rác với lượng không nhiều.
Dự báo trong hai ngày 19 và 20 tháng 3, không khí lạnh suy yếu nhanh.
Nên mưa tại khu vực này sẽ giảm về diện và lượng.
Nền nhiệt cao nhất ngày sẽ có xu hướng tăng dần từ 26 đến 29 độ, phía Nam có nơi cao hơn.
Đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Thời tiết trong 3 ngày tới nói chung biến đổi không nhiều.
Trưa chiều trời nắng với nhiệt độ cao nhất ngày có thể đạt ngưỡng từ 28 đến 31 độ.
Mưa rông nếu có cũng chỉ xuất hiện cục bộ vài nơi tại khu vực ven biển vào chiều tối.
Đối với các tỉnh Tây Nguyên, sự hoạt động của những nhiễu động ở phía Nam Biển Đông.
Vẫn có khả năng gây mưa cho khu vực này trong.
Hai ba ngày tới, tập trung nhiều ở Nam Tây Nguyên.
Mưa chủ yếu tập trung vào chiều tối.
Ban ngày trời có nắng, nhiệt độ ban trưa sẽ phổ biến ở mức 30 ba mươi bốn độ.
Tương tự tại miền Nam, trong 3 ngày tới trời có nắng từ sáng tới trưa chiều.
Và nhiệt độ duy trì ổn định, cao nhất ngày từ 32 đến 35 độ.
Sau đó từ chiều tối mưa xuất hiện rải rác, cục bộ có điểm mưa vừa đến mưa to.
Nên người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm trong cơn rông.